Quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Cả tuần nay thì nước ta đã bao trùm bởi nắng nóng rồi.
Không biết rằng là ngày hôm nay thì diễn biến thời tiết sẽ như thế nào chị Thu Hương?
Vâng, có lẽ là từ ngày hôm qua thì chúng ta đã cảm thấy được có lẽ là tín hiệu của một đợt nắng nóng mới.
Khu vực Đông Bắc Bộ thì nhiệt độ có thể lên tới từ 35 đến 37 độ.
Quý vị nên lựa chọn tránh nóng tại các cái nơi mà có thời tiết mát mẻ, dễ chịu như là Sapa.
Ở đó thì cũng đang có lễ hội hoa hồng, hay là thành phố biển Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ở đó thì đang có lễ hội rồng.
Bởi dự báo là trong 3 ngày đầu kỳ nghỉ lễ thì Hà Nội, thủ đô Hà Nội cũng như là nhiều tỉnh thành khác sẽ có tình trạng nắng nóng gay gắt.
Còn tại khu vực Nam Bộ thì tiếp tục nắng nóng ở mức 35 độ.
Đến chiều tối có thể xuất hiện rông đi kèm với lốc sét và gió giật.
Chính vì vậy nên là khi di chuyển vào giờ tan tầm thì quý vị cần lựa chọn thời điểm phù hợp để tránh xảy ra sự cố.
Vừa rồi là một số thông tin về thời tiết đáng lưu ý.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.